Các cơ quan ban ngành cũng như các tổ chức kinh tế xã hội đã tổ chức nhiều hoạt động tri ân.
Thăm hỏi, động viên các đối tượng chính sách, người có công trên khắp cả nước.
Bên cạnh đó, cộng đồng người Việt tại Campuchia cũng trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại Vương quốc Campuchia, Đại sứ quán Việt Nam và Cơ quan Tùy viên Quốc phòng Việt Nam.
Đã trang trọng tổ chức lễ đặt hoa dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Tại Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia ở thủ đô Phnom Penh.
Tại buổi lễ, Đại sứ nước ta Vũ Quang Minh cùng đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Các cơ quan bên cạnh, doanh nghiệp, đại diện Hội Khmer Việt Nam và bà con Việt kiều.
Đã dành một phút tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Đã hy sinh trên đất bạn Campuchia trong các thời kỳ chiến tranh.
Các tổng lãnh sự quán Việt Nam và cộng đồng người Việt tại tỉnh Battambang và Preah Sihanouk.
Cũng đã tổ chức dâng hương đặt hoa tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Trong không khí trang nghiêm, thành kính, trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ.
Đại diện Đảng bộ, chính quyền, nhân dân, các sở, ban ngành đoàn thể, các lực lượng vũ trang.
Đại diện một số cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã thành kính dâng hoa, dâng hương.
Tại tượng đài liệt sĩ, tưởng nhớ đến công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh xương máu.
Vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc và nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối nay các cơ quan đoàn thể tỉnh Đắk Lắk.
Cũng sẽ tổ chức lễ thắp nến tri ân tại phần mộ của các anh hùng liệt sĩ.
Sáng ngày 26 tháng 7, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và lãnh đạo thành phố Tam Kỳ.
Cùng các cơ quan ban ngành trong tỉnh Quảng Nam đã đến dâng hoa viếng hương.
Tại quần thể nghĩa trang liệt sĩ và tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng ở xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Trong không khí thiêng liêng, các đại biểu đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ công lao.
Sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Đối với sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Bày tỏ lòng ghi nhớ sự hy sinh cao cả của những liệt sĩ và các mẹ Việt Nam anh hùng.
Đã chiến đấu hy sinh để xây dựng nền độc lập, hòa bình, ấm no hạnh phúc.
Còn tại tỉnh Nghệ An, các ban ngành đoàn thể, cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Và hơn 1.000 đoàn viên thanh niên cùng đông đảo người dân trên địa bàn huyện Đô Lương.
Đã tổ chức lễ thắp nến tri ân tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cán bộ nhân dân và tuổi trẻ huyện Đô Lương đã thắp sáng 2.200 ngọn nến.
Và dâng hương tại phần mộ các liệt sĩ và chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam.
Đã hy sinh tại nước bạn Lào trong lúc làm nhiệm vụ.
Đây là hoạt động thiết thực thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Đồng thời giáo dục truyền thống cho thế hệ hôm nay và mai sau.
Đời đời biết ơn các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Cũng nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tại Nghĩa trang Liệt sĩ xã An Khê.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Gia Lai đã long trọng tổ chức lễ truy điệu.
Và an táng các liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Tại địa bàn thị xã An Khê, từ năm 2018 đến nay, lực lượng chuyên trách đã tìm kiếm.
Quy tập được 120 hải cốt liệt sĩ và nhiều ngôi mộ chung.
Hầu hết trong số này là nguồn tin do người dân cung cấp.
Việc tổ chức tìm kiếm, cất bốc và quy tập hài cốt liệt sĩ hy sinh sau rất nhiều năm.
Đã thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc trước những hy sinh lớn lao.
Cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.